Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên có nguy cơ leo thang trong bối cảnh Triều Tiên đang tiếp tục hoạt động thử vũ khí mới.
Trong khi Mỹ và Hàn Quốc tiến hành cuộc tập trận quy mô lớn.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA thông báo, Quân ủy Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đã chỉ huy cuộc tập trận từ ngày 21 đến 23 tháng 3.
Nhằm cảnh báo kẻ thù về một cuộc khủng hoảng hạt nhân thực sự và xác minh độ tin cậy của lực lượng vũ khí hạt nhân để tự vệ.
Theo KCNA, vũ khí hạt nhân tấn công dưới nước đã được triển khai ngoài khơi bờ biển huyện Riwon, tỉnh Nam Hamgyong hôm 21 tháng 3.
Và đánh trúng mục tiêu giả định ở vùng biển ngoài khơi Vịnh Hông Uôn vào chiều ngày 23 tháng 3.
Vũ khí này là một thiết bị không người lái đã di chuyển theo đường oval và hình số 8 ở độ sâu từ 80 đến 150 mét.
ở vùng biển phía đông bán đảo triều tiên trong năm mươi chín giờ mười hai phút
trước đó hôm hai mươi hai tháng ba triều tiên đã phát triển vũ khí hạt nhân từ đường ovan và hình số tám ở độ sâu từ tám mươi đến một trăm năm mươi mét
Đã phóng các tên lửa hành trình chiến lược Hwasan 1 và Hwasan 2 gắn đầu đạn thử nghiệm mô phỏng đầu đạn hạt nhân từ tỉnh Nam Hamgyong.
KCNA cũng chỉ trích việc Mỹ và Hàn Quốc tổ chức các cuộc tập trận chung gần đây.
Nhấn mạnh các cuộc tập trận này đã đẩy tình hình quân sự và chính trị trên bán đảo Triều Tiên đến mức nguy hiểm không thể đảo ngược.